Mở cửa phiên giao dịch đầu tuần, giá bán ra đô la Mỹ tại các ngân hàng đồng loạt tăng kịch trần.
Phiên giao dịch đầu tuần, Ngân hàng Nhà nước công bố tỷ giá trung tâm ở mức 24.272 đồng, tăng 12 đồng so với cuối tuần trước.
Với biên độ cộng trừ 5%, tỷ giá sàn và tỷ giá trần áp dụng cho các ngân hàng thương mại là 23.059 đến 25.485 đồng một đô la Mỹ.
Giá bán giao ngay đồng đô la Mỹ được Cục Quản lý Dự trữ Ngoại hối Nhà nước giữ nguyên mức 25.450 đồng.
Tương tự như các phiên cuối tuần trước, ngay khi mở cửa đầu tuần này, tỷ giá đồng đô la Mỹ tại các ngân hàng đồng loạt tăng mạnh lên hết mức cho phép.
Giá bán ra đồng đô la Mỹ niêm yết ở mức trần 25.485 đồng. Tính từ đầu năm, giá đồng đô la Mỹ ngân hàng đã tăng khoảng 1.065 đồng, tương đương tăng 4.
Giá đồng đô la Mỹ trên thị trường tự do cũng tăng mạnh những ngày gần đây. Hiện giá thu mua của nhiều điểm đổi ngoại tệ trên thị trường đã tăng lên 25.700.
Đồng, trong khi giá bán ra cũng đã lên khoảng 25.850 đến 25.880 đồng.
Theo đó, trong vòng một tuần, giá đồng đô la Mỹ trên thị trường tự do đã tăng khoảng 350 đồng ở cả hai chiều mua bán.
Dù dư nợ cho vay ký quỹ margin tại các công ty chứng khoán vào thời điểm cuối quý 1 năm 2024 đã tăng kỷ lục.
Nhưng với vốn chủ sở hữu cũng tăng mạnh trong quý đầu năm, dư địa cho vay ký quỹ của các công ty chứng khoán vẫn còn nhiều.
Theo thống kê, dư nợ cho vay ký quỹ margin tại các công ty chứng khoán vào thời điểm cuối quý 1 năm 2024 ước tính tăng 23.000 tỷ đồng so với cuối năm ngoái.
Đạt khoảng 195.000 tỷ đồng. Đây là mức cao kỷ lục trong lịch sử chứng khoán Việt Nam, vượt cả giai đoạn quý 1 năm 2022 khi VN Index trên đỉnh lịch sử 1.500 điểm.
Tuy nhiên, vốn chủ sở hữu của các công ty chứng khoán cũng tăng mạnh trong quý đầu năm nhờ lợi nhuận tăng mạnh và hoạt động tăng vốn.
Thời điểm 31 tháng 3 năm 2024, tổng vốn chủ sở hữu nhóm công ty chứng khoán vào khoảng 235.000 tỷ đồng, tăng 16.000 tỷ đồng so với đầu năm.
Theo quy định, công ty chứng khoán không được cho vay ký quỹ vượt quá 2 lần vốn chủ sở hữu tại cùng thời điểm.
Như vậy, với tỷ lệ margin trên vốn chủ sở hữu như hiện nay, các công ty chứng khoán ước tính còn đến 277.000 tỷ đồng có thể cho nhà đầu tư vay ký quỹ trong thời gian tới.
Tuy nhiên, thực tế chưa bao giờ tỷ lệ margin trên vốn chủ sở hữu toàn thị trường chạm đến ngưỡng hai lần, ngay cả trong giai đoạn giao dịch bùng nổ nhất.
Đa phần đều còn thừa khá nhiều room cho vay, tỷ lệ margin trên vốn chủ sở hữu chủ yếu nằm trong khoảng từ 100 đến 140%.
Hội môi giới bất động sản Việt Nam cho biết, thị trường bất động sản quý 1 có tín hiệu lạc quan, trong đó phân khúc căn hộ có tỷ lệ hấp thụ tương đối tốt.
Theo Hội Môi giới Bất động sản Việt Nam, trong quý 1 năm nay, phân khúc nhà ở đón nhận khoảng hơn 20.500 sản phẩm được chào bán, trong đó có hơn 4.300 sản phẩm mới hoàn toàn.
Giao dịch phân khúc nhà ở tiếp tục đà tăng trưởng với 6.200 giao dịch, tăng.
Tăng 8% so với quý tư năm 2023 và gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Riêng phân khúc căn hộ ghi nhận hơn 3.000 căn hộ mới được tung ra thị trường với tỷ lệ hấp thụ đạt 57%. Như vậy, cứ 100 căn hộ mới thì tiêu thụ được 57 căn.
Theo khảo sát của Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tư nhân, có khoảng gần 60.000 tổng lực lượng lao động ở một số thành phố lớn có nhu cầu mua nhà.
Theo khảo sát chuyên đề của Ban Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Tư nhân, có đến 57% người lao động có nhu cầu mua các.
Nhà ở xã hội, nhà ở thuộc diện thương mại. Trong đó có 7% người lao động có nhu cầu thuê nhà, 28% mong muốn mua nhà ở xã hội, 29% người lao động muốn mua nhà ở thương mại và 36% không có kế hoạch mua nhà. Giai đoạn.
2021-2030, mục tiêu đặt ra sẽ có ít nhất 1 triệu căn hộ nhà ở xã hội có giá phù hợp với khả năng chi trả của hộ gia đình có thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp.
Đây sẽ là nguồn cung giải tỏa nhu cầu rất lớn về nhà ở cho người lao động.
Trong các tháng đầu năm, nhập khẩu phân bón của Việt Nam ghi nhận.
nhập khẩu phân bán của việt nam ghi nhận mức tăng mạnh trong bối cảnh giá nhập khẩu phân bán giảm
Theo thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, trong tháng 3 năm 2024, Việt Nam đã nhập khẩu gần 429.000 tấn phân bón với trị giá hơn 123 triệu đô la Mỹ, tăng 52,3% về lượng và tăng 34,7% về kim ngạch so với tháng trước.
Giá trung bình đạt 287 đô la Mỹ một tấn, giảm 11,6% so với tháng 2 năm 2024.
Lũy kế trong quý 1 năm nay, nước ta chi hơn 351 triệu đô la Mỹ để nhập khẩu hơn 1,12 triệu tấn phân bón.
Tăng mạnh 82,8% về lượng và tăng 48% về kim ngạch so với quý 1 năm trước.
Giá nhập khẩu bình quân đạt 314 đô la Mỹ một tấn, giảm 19%.
Xét về thị trường, Trung Quốc giữ vị trí nhà cung cấp phân bón lớn nhất cho Việt Nam với 466.409 tấn, tăng 54% về lượng so với cùng kỳ.
Giá nhập khẩu đạt 223 đô la Mỹ một tấn, giảm 37% và chiếm tỷ trọng 42% trong số các nhà cung cấp cho Việt Nam.
Từ ngày 26 tháng 4, cao tốc Nha Trang, Cam Lâm.
Tỉnh Khánh Hòa sẽ bắt đầu thu phí nhằm hoàn vốn cho dự án được đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư đường cao tốc Nha Trang Cam Lâm cho biết sẽ tiến hành thu phí dịch vụ đường bộ.
Theo hình thức điện tử không dừng tuyến cao tốc Nha Trang - Cam Lâm kể từ ngày 26 tháng 4 năm 2024.
Đây cũng là thời điểm mà tuyến cao tốc Cam Lâm Vĩnh Hảo dự kiến đưa vào khai thác.
Theo đó, mức thu phí toàn tuyến cao tốc Nha Trang Cam Lâm được tính 1.669 đồng một km, nhân với hệ số được phân chi theo nhóm xe.
Cụ thể, với chiều dài 49 km, mức phí mỗi xe phải trả trên cao tốc này dao động từ 82.000 đến 311.000 đồng mỗi lượt tùy loại xe.
Tuần vừa qua, giá lúa gạo ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục tăng.
Trong tuần qua, giá lúa thường được thu mua tại ruộng bình quân là 8.000 đồng một kg.
Giá lúa thường tại kho ở mức 9.475 đồng một.
Kg. Giá các mặt hàng gạo cũng có sự điều chỉnh tăng khoảng trên 200 đồng một kg.
Theo đó, gạo 5% tấm có giá bình quân 14.100 đồng một kg, gạo 15% tấm bình quân 13.817 đồng một kg.
Gạo 25% tấm có giá bình quân 13.483 đồng một kg.
Về xuất khẩu, giá gạo loại 5% tấm của Việt Nam được chào giá 582 đô la Mỹ một tấn.
Cao hơn so với mức 579 đô la Mỹ một tấn với gạo cùng loại của Thái Lan và mức 581 đô la Mỹ một tấn của Pakistan.
Loại 25% tấm của Việt Nam cũng ở mức 557 đô la Mỹ một tấn, cao hơn so với cùng loại của Thái Lan là 530 đô la Mỹ một tấn.
Thời gian gần đây, giá dừa tươi ở khu vực miền Tây Nam Bộ tăng cao, mang lại nguồn thu lớn cho nông dân.
Giá dừa gần đây tăng, dễ tiêu thụ do nhu cầu nhiều khiến cho nhiều nông dân ở Bến Tre, Trà Vinh thu hàng chục triệu đồng nhờ lứa dừa sớm.
Hầu hết dừa của nông dân ở miền Tây sau khi được thu mua sẽ đem lên các đô thị lớn như Mỹ.
Tho, Cần Thơ và đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Hiện giá bán dừa nguyên trái ở các vựa dừa tại thành phố Hồ Chí Minh dao động ở mức từ 12.000 đến 20.000 đồng một trái.
Tùy theo loại và chất lượng.
Ngoài tiêu thụ trong nước, Hiệp hội Dừa Việt Nam cũng dự báo rằng đến năm.
2024, giá trị xuất khẩu dừa và các sản phẩm từ dừa dự kiến sẽ đạt 1 tỷ đô la Mỹ, thậm chí có thể cao hơn.